Kính chào quý vị và các bạn. Đây là chương trình An ninh mạng đầu tiên của năm mới Giáp Thìn 2024.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, những người làm chương trình xin gửi tới quý vị và các bạn lời chúc an khang thịnh vượng.
Thưa quý vị, thời gian qua để cải cách hành chính, giảm thủ tục cho người dân.
Bộ Công an đã triển khai cấp hộ chiếu trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tuy nhiên, lợi dụng việc người dân chưa nắm được các quy định, nhiều đối tượng cò mồi.
Đã lừa đảo nhằm chiếm đoạt thông tin cá nhân của người dân.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ phản ánh tới quý vị và các bạn về chiêu trò lừa đảo này.
Trước đó, xin mời quý vị điểm lại các thông tin an ninh mạng tuần qua.
Cục An toàn thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa điểm ra các chiêu trò lừa đảo trực tuyến.
có khả năng được các đối tượng lừa đảo sử dụng nhiều trong dịp Tết Nguyên đán.
Hòng chiếm đoạt thông tin tài sản của người dân.
Các hình thức lừa đảo chủ yếu là chiêu lừa mua vé máy bay giá rẻ dịp Tết.
Giả cán bộ công an, luật sư.
Hỗ trợ lấy lại tiền đã mất.
Lừa đảo vay tiền qua ứng dụng tín dụng đen.
Lừa đảo nhận quà trúng thưởng dịp Tết.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo không làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Khi chưa xác minh được danh tính.
Không truy cập vào các đường liên kết lạ hoặc tải các ứng dụng lạ.
Đồng thời liên hệ với các cơ quan có thẩm quyền để được giải đáp.
Và hỗ trợ kịp thời về chương trình khuyến mãi trao thưởng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Đà Nẵng và một số địa phương.
Vừa triệt phá đường dây cho vay nặng lãi, cưỡng đoạt tài sản quy mô hơn 9.000 tỷ đồng.
Cục An toàn thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến cáo người dân.
Nên tìm đến các tổ chức cho vay uy tín như ngân hàng hoặc các công ty tài chính hợp pháp.
Tuyệt đối không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân hoặc tài khoản ngân hàng.
Trên các trang web hoặc ứng dụng không đáng tin cậy.
Khi cài đặt bất kỳ ứng dụng nào, đặc biệt liên quan đến tài chính.
Người dân nên xem xét cẩn thận các quyền mà ứng dụng yêu cầu.
Cũng như đọc kỹ các điều khoản, chính sách của ứng dụng này.
Nếu phát hiện có điểm đáng ngờ, hãy hủy cài đặt ứng dụng ngay lập tức.
Gần đây, mạng xã hội xuất hiện tài khoản giả mạo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cổng thông tin hỗ trợ giúp đỡ các nạn nhân bị lừa đảo qua mạng.
Tại đây, các đối tượng hướng dẫn nạn nhân đóng phí để hỗ trợ.
Hoặc làm nhiệm vụ để rút tiền treo trên hệ thống.
Có người khi chuyển tiền, các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi.
Và không cho rút tiền về.
Vì vậy, người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân cho bất cứ ai.
Thông qua bất kể hình thức nào.
Nếu phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa có cảnh báo về hình thức lừa đảo mới nhắm vào các cá nhân, tổ chức sử dụng chữ ký số.
Theo đó, lợi dụng việc sử dụng chữ ký số ngày càng phổ biến.
Vào mùa quyết toán thuế của các cá nhân doanh nghiệp.
Thời gian gần đây, các đối tượng lừa đảo đã giả mạo đơn vị cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số.
Để gửi thư điện tử yêu cầu người dùng gia hạn chữ ký số.
Sau khi người dùng thực hiện thao tác gia hạn theo yêu cầu của đối tượng lừa đảo.
Họ sẽ bị chiếm đoạt tài sản.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam khuyến nghị khi nghi ngờ email giả mạo.
Yêu cầu gia hạn chứng thư số.
Các cá nhân, doanh nghiệp cần chủ động liên hệ với các nhà cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số.
Để được hướng dẫn, kiểm tra thời hạn chứng thư số cũng như hợp đồng đăng ký dịch vụ.
Bộ Công an triển khai tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Việc này đã mang lại nhiều thuận lợi cho người dân, giúp công dân dễ dàng chủ động nộp hồ sơ.
Đề nghị cấp hộ chiếu vào bất kỳ thời gian, địa điểm nào thông qua các thiết bị điện tử.
Có kết nối Internet mà không phải đến trực tiếp cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Tuy nhiên, thời gian qua, lợi dụng việc người dân chưa nắm được các quy định.
Về việc làm hộ chiếu trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Nhiều đối tượng cò mồi đã đăng tin trên các trang mạng như mạng giới thiệu dịch vụ.
Làm hộ chiếu online với những lợi ích như không phải đi lại, không phải xếp hàng, trả về tận nhà.
Khi sử dụng dịch vụ này, người dân không chỉ phải trả mức phí cao gấp nhiều lần lệ phí.
Theo quy định của nhà nước mà còn có nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân.
Do công việc phải làm hộ chiếu gấp, lại chưa quen với việc làm hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Chị Vàng Thị Vừ tìm kiếm người làm dịch vụ hộ chiếu trên mạng xã hội.
Dù phải làm với mức giá cao gấp nhiều lần lệ phí theo quy định.
Và phải cung cấp chứng minh nhân dân, số điện thoại chính chủ, thông tin vợ hoặc chồng.
Nhưng vì cần gấp hộ chiếu nên chị Vừ vẫn chấp nhận.
Họ yêu cầu chụp căn cước công dân hai mặt.
Thứ hai là về cái số điện thoại của mình phải đăng ký chính chủ.
thứ ba là về ảnh thẻ của mình

Thứ tư là họ có cả yêu cầu về thông tin về.

tuy nhiên mình cũng
Có yêu cầu về địa chỉ chính xác của mình. Dù là rất là sợ khi mà lộ thông tin của mình ý, tuy nhiên thì mình cũng đang rất là gấp, thế nên là mình cũng đã gửi thông tin cho bên làm hộ chiếu.
Trên thực tế, rất nhiều người có nhu cầu như chị Vừ.
Để đáp ứng nhu cầu này, dịch vụ làm hộ chiếu online nở rộ trên mạng Internet.
Kết quả tìm kiếm trên Google về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Chỉ trong 0,45 giây đã có tới hàng chục triệu kết quả.
Tuy nhiên, trong số này có không ít cò mồi mang mục đích lừa đảo, lấy cắp thông tin cá nhân.
Khi dùng dịch vụ này, các đối tượng thường đề nghị người dân cung cấp ảnh chân dung.
Ảnh chụp hai mặt căn cước công dân, số điện thoại, email chính chủ, địa chỉ, mã OTP.
Để làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến.
Khuyến cáo công dân là nếu chúng ta có nhu cầu nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công.
Thì vào các cái trang cổng thông tin điện tử của công an thành phố, của cục xuất nhập cảnh.
Đã có nhiều trường hợp người dân sau khi cung cấp thông tin cá nhân.
Bị các đối tượng lợi dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Như đăng ký mở tài khoản ngân hàng, vay tiền trên các ứng dụng trực tuyến.
Hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến mà công dân đang sử dụng.
Như tài khoản ngân hàng, Zalo, Facebook, VNeID.
Sau đó sử dụng các tài khoản đã đánh cắp để thực hiện lừa đảo người thân, bạn bè hay những người trên mạng xã hội.
Mỗi người dân thì nên tự nộp hồ sơ cấp hộ chiếu online để có thể thuận tiện cho việc theo dõi kết quả cấp hộ chiếu.
Điều thứ hai là chúng tôi khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không cung cấp các thông tin.
Chia sẻ các thông tin cá nhân của mình như là căn cước công dân, số điện thoại, địa chỉ email, tài khoản ngân hàng.
Cung cấp thông tin cho các đối tượng trung gian, đặc biệt là những cái đối tượng mà đang quảng cáo làm dịch vụ cấp hộ chiếu online.
Cũng như là những đối tượng mà ngoài trụ sở cơ quan.
Công an để tránh cái nguy cơ làm lộ lọt, đánh cắp thông tin hoặc các đối tượng xấu có thể lợi dụng cái thông tin cá nhân của mình để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Hiện nay, người dân khi muốn cấp hộ chiếu phổ thông chỉ cần đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ dichvucong.gov.vn.
Để tìm hiểu thông tin và thực hiện theo các bước làm hộ chiếu.
Thủ tục làm hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 hiện đã hoàn thiện nên thao tác dễ dàng, thuận lợi.
Trong trường hợp người dân còn gặp khó ở bất cứ khâu nào cũng nên tới cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để được hỗ trợ.
Cấp đổi hộ chiếu online 24 trên 24 như vậy thì cái việc mà chúng tôi tiếp nhận hồ sơ thì rất là nhiều.
Và cũng gây cái áp lực rất là mạnh đối với cái việc xử lý làm sao mà phục vụ được nhân dân theo đúng cái thời hạn mà luật đã quy định.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ cải tiến hệ thống, cải tiến quy trình.
Để chúng ta có thể vừa đáp ứng được yêu cầu của người dân và cũng như là giảm thiểu những cái khó khăn đối với cán bộ chiến sĩ.
Công việc trọng tâm của cái đề án 06 thì đã được Bộ Công an triển khai rất quyết liệt.
không những mà triển khai trong nội bộ mà nó còn là một cái nền tảng là mấy cơ sở để các cái bộ ngành khác có cái sự phối hợp
Cái nền tảng, làm cái cơ sở để các cái bộ ngành khác có cái sự phối hợp và phải triển khai đồng bộ.
Để làm sao đạt được một cái mục tiêu là thực hiện một cái công việc quản lý, quản trị xã hội.
Một cách nó thuận tiện nhất, thông minh nhất, đơn giản nhất, nhưng mà lại hiệu quả cao nhất.
Đồng thời với cái việc quản lý xã hội đó thì phải tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, cho doanh nghiệp.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền tới người dân nhằm hạn chế tình trạng.

Qua đây cũng khuyến cáo mọi công dân, tổ chức có nhu cầu cấp hộ chiếu.
Cần trực tiếp làm thủ tục đăng ký, tuyệt đối không làm qua trung gian, cò mồi.
Hoặc những lời quảng cáo trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để tránh bị đối tượng lợi dụng thực hiện các hành vi lừa đảo.
Bộ Công an cũng sẽ chủ động đổi mới phương pháp làm việc, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trên các lĩnh vực công tác, góp phần phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.